Thưa quý vị, chiều qua tại Hà Nội, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an.
Họp trực tuyến đánh giá công tác phòng chống dịch trong lực lượng công an nhân dân.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch chủ trì cuộc họp.
Đợt bùng phát dịch thứ tư có diễn biến rất phức tạp.
Bộ Công an đã triển khai quyết liệt các biện pháp đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Để thần tốc truy vết các ca nhiễm nghi nhiễm, đảm bảo an ninh an toàn các chốt.
Điểm cách ly, khu vực phong tỏa, bệnh viện giã chiến, khu công nghiệp.
Đấu tranh chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự xã hội.
Tình hình tại các tâm dịch như Bắc Giang, Bắc Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh cơ bản đã được kiểm soát.
Trong đó có vai trò của lực lượng công an.
Đặc biệt, Bộ đã tăng cường hàng nghìn cán bộ chiến sĩ chi viện cho các tỉnh, thành phố trọng điểm có dịch.
Các lực lượng phục vụ cũng có nhiều sáng kiến hỗ trợ công tác phòng dịch.
Như sáng kiến áo chống sốc nhiệt hay tấm gương các chiến sĩ công an hiến máu cứu người trong mùa dịch.
Không chỉ thể hiện trách nhiệm mà còn cho thấy sự chia sẻ với các lực lượng tuyến đầu. Một cái nỗ lực rất lớn, trong đó có cái sự.
Đóng góp của lực lượng công an của chúng ta, đặc biệt lần này có sự vào cuộc chi viện kịp thời của các lực lượng của bộ như K02 và đặc biệt lực lượng y tế cũng đã huy động một cái số lượng khá lớn.
Bác sĩ, điều dưỡng, cán bộ y tế để chúng ta đảm nhận cái bệnh viện dã chiến số 2 tại Bắc Giang.
Và sau 10 ngày trực tiếp quản lý bệnh viện đi vào hoạt động.
Tinh thần, thái độ phục vụ của đội ngũ y tế.
Bộ Công an tại bệnh viện này thực hiện rất là tốt.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trong thời gian tới.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu các cơ sở y tế Công an Nhân dân.
Siết chặt công tác sàng lọc, phân luồng, cách ly người bệnh.
Không để xảy ra tình trạng bị động, không để dịch bệnh xâm nhập vào cơ sở y tế.
Hoặc các cơ sở cách ly phong tỏa.
Đối với công tác lấy mẫu xét nghiệm và xét nghiệm.
Cục Y tế có kế hoạch tập huấn cho đội ngũ cán bộ y tế.
Đẩy nhanh tốc độ lấy mẫu xét nghiệm, tốc độ xét nghiệm.
Phục vụ mục tiêu sàng lọc, khoanh vùng, dập dịch.
Bệnh viện 19 tháng 8 và Bệnh viện Y học cổ truyền tiếp tục tham gia điều hành.
Và vận hành bệnh viện dã chiến số 2 tại Bắc Giang.
Xây dựng phương án phân công, bố trí nhân lực, địa điểm cách ly tập trung.
Cho cán bộ sau khi hoàn thành nhiệm vụ.
Cùng với đó, tiếp tục triển khai tiêm chủng vaccine đợt ba.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Trước tình hình dịch Covid-19 lây lan phức tạp.
Nhiều địa bàn trong tỉnh Hà Tĩnh phải cách ly xã hội.
Trong khi cán bộ chiến sĩ công an Hà Tĩnh hàng ngày.
Phải tiếp xúc làm việc tại các vùng có nguy cơ cao.
Tuổi trẻ Công an Hà Tĩnh đã tự sản xuất tấm chắn giọt bắn.
Dành tặng các cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch.
Bằng sự sáng tạo khéo léo, tận dụng thời gian ngoài giờ làm việc.
Các đoàn viên thanh niên cơ quan đã làm được 1.000 tấm chắn giọt bắn.
Những tấm chắn này được làm từ.
Ca trong suốt, gọng kính mềm.
Có tác dụng như một lá chắn ngăn không cho virus tiếp xúc.
Với mắt, miệng và mũi của người đối diện.
Nhằm phòng ngừa lây lan dịch một cách hiệu quả.
Ưu điểm của tấm chắn giọt bắn này là khi sử dụng xong.
Có thể tháo ra lau chùi vệ sinh khử khuẩn để tái sử dụng nhiều lần.
Với những tấm chắn giọt bắn này.
Các cán bộ chiến sĩ sẽ có thêm phương tiện bảo vệ hữu hiệu.
Trước những nguy cơ lây truyền dịch bệnh.
Nhất là đối với những người phải trực tiếp tiếp xúc hàng ngày với người nghi nhiễm.
Qua đó thêm yên tâm hơn trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Số tấm chắn giọt bắn này sẽ được gửi tặng ngay.
Cho các cán bộ chiến sĩ tham gia trực tiếp.
Nơi tuyến đầu chống dịch trên địa bàn Hà Tĩnh.
Cán bộ chiến sĩ vừa đeo khẩu trang bên trong.
Vừa đeo thêm mũ chắn giọt bắn ngoài.
Sẽ góp phần nâng cao hiệu quả phòng dịch.
Bảo đảm an toàn trong quá trình tiếp xúc làm việc với nhân dân.
Trong những ngày tới, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh.
Tiếp tục khẩn trương sản xuất tấm chắn giọt bắn.
Để đáp ứng nhu cầu của cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch.
Cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Chung tay phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã phát huy tinh thần sung kích.
Góp phần lan tỏa sức trẻ tình nguyện vì cuộc sống cộng đồng.
Và chia sẻ khó khăn, động viên cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Việc tiêu thụ nông sản tại một số địa phương.
Gặp nhiều khó khăn.
Nhằm chung tay hỗ trợ tiêu thụ nông sản.
Cho bà con xã Lai Hạ, huyện Lương Tài.
Đoàn viên thanh niên Hội Phụ nữ Công an tỉnh.
Đã vận động cán bộ chiến sĩ công an tỉnh.
Hỗ trợ và tiêu thụ gần 10 tấn dưa hấu.
Nhân dịp tháng hành động vì trẻ em.
Tết thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Hội Phụ nữ Công an tỉnh phối hợp với Hội Phụ nữ Bộ Công an.
Tặng 200 xuất quà trị giá 31 triệu đồng.
Cho các cháu thiếu nhi đang cách ly tập trung.
Tại huyện Thuận Thành và thành phố Bắc Ninh.
Đồng thời thực hiện chương trình tiếp sức đồng đội.
Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ đã tặng.
Nhiều nhu yếu phẩm thiết yếu như khẩu trang.
Sữa tươi, nước uống, mì gói.
Cho 32 tổ chốt kiểm dịch trên địa bàn tỉnh.
Cán bộ chiến sĩ trong các khu cách ly.
Công an xã với số tiền gần 70 triệu đồng.
Những hoạt động kể trên có ý nghĩa thiết thực.
Góp phần cổ vũ động viên các lực lượng.
Tham gia tuyến đầu chống dịch.
Cũng như các tầng lớp nhân dân.
Tiếp tục đồng lòng nỗ lực khắc phục khó khăn.
Quyết tâm cùng các cấp ủy chính quyền.
Nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Qua đó cũng xây dựng được hình ảnh đẹp.
Và niềm tin yêu của quần chúng nhân dân.
Đối với cán bộ chiến sĩ công an Bắc Ninh.
Thưa quý vị, dù nắng hay mưa.
Ngày hay đêm, mỗi khi bệnh viện.
Có bệnh nhân cần truyền máu.
Đoàn viên thanh niên công an huyện Mường Lát.
Tỉnh Thanh Hóa trong câu lạc bộ.
Ngân hàng máu sống lại sẵn sàng.
Tham gia hiến máu cứu người.
Với tâm niệm một giọt máu cho đi.
Một cuộc đời ở lại.
Những giọt hồng giữa đại ngàn Mường Lát.
Đã và đang góp phần mang lại sự sống.
Cho rất nhiều người.
Mẹ mất, bố đi cai nghiện ma túy bắt buộc.
Mới 14 tuổi nhưng Sung Văn Dế.
Ở bản Cặt, xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát.
Đã trở thành lao động chính.
Để nuôi em mới 4 tuổi.
Trong một lần đi chăn bò.
Dế bị bò kéo lăn xuống vực.
Làm dập lách, dập gan.
Sau khi cấp cứu ở bệnh viện huyện.
Dế được chỉ định chuyển xuống bệnh viện tuyến tỉnh.
Để phẫu thuật mới cứu được tính mạng.
Mất máu nhiều mà từ huyện Mường Lát.
Xuống thành phố phải đi ô tô gần 250 km.
Thì máu là yếu tố sống còn đối với dế.
Đi chăn bò thì nó bò bị bò lôi, bò chạy nó theo bò này nó rồi cuốn lôi ngã.
Sau đó tai nạn nữa là cũng được anh em hỗ trợ.
Là đưa đi cấp cứu.
Xuống dưới thành phố thì trong vòng 15 ngày nó cũng khỏi.
Hiện tại nó có con này cũng đi làm được.
Còn đây là ông Ngân Văn Đức, 52 tuổi.
Nhờ những giọt máu do Trung úy Phạm Hữu Long.
Bí thư tri đoàn thanh niên.
Chủ nhiệm câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống.
Công an huyện Mường Lát hiến tặng.
Mà ông như được hồi sinh.
Sau thời gian chống chọi với bạo bệnh.
Nhờ những giọt hồng được hiến tặng.
Sức khỏe ông đã hồi phục.
Lại được vui vầy bên con cháu.
Bị là chảy máu dạ dày mà sốt.
Là xuất huyết dạ dày mà nôn ra máu.
Nôn ra máu thế là vợ con là gọi xe phải lên bệnh viện.
Sức khỏe lúc đó thì rất yếu.
Chú công an chú Long lại bảo đến hiến máu.
Thì.
Cho tôi.
Thì tôi cũng rất cảm ơn.
Về đến là cho hiến máu xong cái lấy được cái sức khỏe nó hồi hồi được.
Đó là hai trong số rất nhiều bệnh nhân.
Mà câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống.
Công an huyện Mường Lát.
Đã tham gia hiến máu cứu chữa kịp thời.
Để có được kết quả đó.
Không thể không nói đến vai trò của Trung úy Phạm Hữu Long.
Bí thư tri đoàn thanh niên công an huyện Mường Lát.
Sinh ra và lớn lên ở thị xã Nghi Sơn, Thanh Hóa.
Sau khi ra trường.
Đồng chí Long đã tình nguyện.
Về công an huyện Mường Lát công tác.
Với vai trò là thủ lĩnh đoàn thanh niên.
Sau nhiều đêm trăn trở.
Trung úy Phạm Hữu Long đã báo cáo.
Với cấp ủy, lãnh đạo đơn vị.
Xin chủ trương thành lập câu lạc bộ ngân hàng máu sống.
Để tập hợp đoàn viên thanh niên công an huyện.
Tham gia hiến máu cứu người.
Đến nay, đã có 46 đoàn viên thanh niên.
Trong đơn vị sẵn sàng tham gia hiến máu.
Bất cứ lúc nào khi có yêu cầu của bệnh viện.
Bản thân tôi đã đến hiến cho một sản phụ.
Và ngay từ lần hiến đầu tiên ấy.
Thì bản thân tôi cũng có trăn trở suy nghĩ.
Là với một bí thư đoàn thanh niên.
Thì mình nên tổ chức ra một cái câu lạc bộ.
Hoặc là một cái hoạt động gì đấy.
Để giúp cho các cơ sở y tế.
Sau khi thành lập thì có sức lan tỏa rất là rộng.
Trong cộng đồng.
Sau khi nhận được thư khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Thì các đơn vị và các địa phương.
Cũng liên hệ để tham khảo về cái mô hình.
Và chia sẻ kinh nghiệm.
Hiện nay, tình trạng thiếu máu.
Đang là vấn đề rất khó khăn nan giải.
Đối với Bệnh viện Đa khoa huyện Mường Lát.
Trong khi cơ sở vật chất chưa đảm bảo.
Để dự trữ nguồn máu.
Thì việc câu lạc bộ ngân hàng máu sống.
Công an huyện Mường Lát ra đời.
Và hoạt động ổn định.
Đã giúp cho bệnh viện thực hiện tốt công tác chữa bệnh.
Góp phần cứu chữa kịp thời nhiều bệnh nhân.
Vì là điều kiện bệnh viện.
Xa cách trung tâm huyết học.
Thanh Hóa là tới 250 cây.
Cái vấn đề mà vận chuyển máu là vô cùng khó khăn.
Phương tiện để mà bảo quản máu là cũng chưa có.
Do vậy là ngân hàng máu sống là một cái rất cần thiết.
Từ khi mà ngân hàng máu sống của bên công an ra đời.
Thì cũng đã tạo điều kiện.
Đã giúp đỡ cho bệnh viện.
Cứu sống được rất nhiều các trường hợp.
Tôi cũng rất mong muốn rằng là.
Bên ngân hàng máu sống của công an.
Cố gắng là phát huy và mở rộng và duy trì.
Để giải quyết được.
Những cái ca bệnh mà cần thiết phải truyền máu.
Ở trên địa bàn huyện.
Việc hiến máu cứu người của cán bộ chiến sĩ công an huyện Mường Lát.
Mang tính nhân văn cao cả.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm công dân của mỗi cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân.
Và đó cũng là việc làm hiệu quả trong công tác dân vận.
Để lại hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Xây dựng mối quan hệ đoàn kết gắn bó với nhân dân.
Góp phần xóa đói giảm nghèo, đảm bảo an ninh quốc phòng.
Trên địa bàn biên cương của Tổ quốc.